Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã họp với Ban chỉ đạo quốc gia về cơ chế một cửa quốc gia, cơ chế một cửa ASEAN.
Nhìn lại năm 2018 vừa qua, Phó Thủ tướng đánh giá việc 13 bộ ngành thực hiện cơ chế một cửa quốc gia đã giải quyết được nhiều thủ tục hành chính cho doanh nghiệp.
Đây chính là giải pháp tháo gỡ điểm nghẽn thủ tục hành chính cho hàng nghìn doanh nghiệp và người dân trong thời gian tới.
Có 1,9 triệu hồ sơ của 27 doanh nghiệp được thực hiện trên cổng thông tin điện tử quốc gia, kết nối với các bộ ngành.
Đơn cử như Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã thực hiện 100% các thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa quốc gia.
Nếu dữ liệu quốc gia sớm hoàn thiện, tất cả các bộ ngành cùng thực hiện trên cơ chế một cửa quốc gia sẽ giải quyết những điểm tối về thủ tục hành chính.
Mô hình một cửa quốc gia, một cửa ASEAN rất là quan trọng. Tất cả thủ tục hành chính của tất cả bộ ngành phải về một chỗ và để tránh tình trạng còn trốn một số thủ tục rất là quan trọng.
Còn chưa đưa vào cái cổng thông tin một cửa quốc gia thì điều này cần phải khắc phục triệt để trong thời gian tới.
Khảo sát trong khoảng 3.000 doanh nghiệp cho thấy, việc thực hiện thủ tục hành chính trên cổng thông tin một cửa đã tạo nhiều thuận lợi cho doanh nghiệp như.
Doanh nghiệp được giảm thời gian tiếp nhận xử lý và thủ tục nhanh gọn đơn giản, 51% doanh nghiệp giảm thời gian chuẩn bị hồ sơ.
Doanh nghiệp thấy dễ hiểu và 42% minh bạch trong thủ tục, 40% giảm chi phí chuẩn bị hồ sơ, 35% giảm nhân lực khi thực hiện và 32% tăng hiệu quả quản lý cho doanh nghiệp.
Chính phủ đã tăng cường cái việc là chúng ta trở thành những chính phủ điện tử, nâng cái cấp độ để giải quyết các thủ tục hành chính từ cấp độ 3 lên cấp độ 4.
Để làm sao bớt cái sự trực tiếp giữa các cán bộ công chức cũng như các doanh nghiệp.
Thì hiện nay thì chúng ta đang ở cái lộ trình, thì bản thân các doanh nghiệp khi mà người ta soi chiếu vào đấy, khi chúng ta đưa cái công cụ, cái nền hành chính điện tử vào.
Thì sẽ giúp cho cái việc mà những chi phí mà không chính thức nó sẽ bị thuyên giảm trong thời gian tới.
Hiện tại hệ thống dữ liệu quốc gia chưa hoàn thiện, các bộ ngành chưa kết nối với hệ thống.
Thêm vào đó, tiến độ phát triển nâng cấp hạ tầng mạng thiết bị không theo kịp tốc độ triển khai.
Dẫn đến hiệu quả giao dịch thủ tục hành chính trên cổng thông tin điện tử quốc gia chưa cao.
Hiện tại thì vẫn đang vướng mắc. Thứ nhất là các bộ ngành vẫn chưa sử dụng được cái hệ thống Big Data dữ liệu.
Nên do vậy là cái việc mà dữ liệu từ bộ này sang bộ kia là đang còn chậm.
Do vậy là cái thủ tục, ví dụ như một doanh nghiệp mà mới hoạt động thì cái việc mà để mà kê khai hải quan ngay là vẫn.
Chưa có được cái dữ liệu trên hệ thống. Việc sớm hoàn thiện hệ thống dữ liệu quốc gia, cơ chế một cửa quốc gia phù hợp với.
Lộ trình xây dựng chính phủ điện tử không chỉ tạo thông thoáng về thủ tục hành chính, giảm bớt phiền.
Hà cho người dân. Xa hơn nữa, việc thực hiện cơ chế này sẽ đưa Việt Nam vào nhóm ASEAN 4 theo mục tiêu.
Mà Thủ tướng Chính phủ đề ra, nâng cao năng lực cạnh tranh của hàng hóa và doanh nghiệp Việt Nam với.
Các quốc gia khác.